Vào sáng nay thì hàng ngàn thí sinh trên cả nước đã bước vào môn thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh lớp 10 công lập năm học 2000.
Theo nhiều học sinh thì với môn thi đầu tiên, môn ngữ văn, đề thi không khó nhưng để làm tốt câu nghị luận văn học.
Thí sinh cần học thuộc và nắm chắc nội dung để có thể hoàn thành tốt đề thi.
Sau đây là tổng hợp của truyền hình nhân dân tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng. Sáng nay hơn.
Thí sinh bước vào môn thi đầu tiên, môn ngữ văn. Năm nay toàn thành phố Hà Nội có tổng số.
Học sinh đăng ký dự thi, kể cả tuyển thẳng. Trên.
hơn mười hai trăm linh giám thị đã điều động phục vụ kỳ thi
Sáng nay, hơn 80.000 thí sinh bước vào kỳ tuyển sinh lớp 10 công lập năm học 2019-2020. Năm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố tổ chức 135 điểm thi với 3.417 phòng thi, 126 điểm thi lớp 10 thường và 9 điểm thi lớp 10 chuyên. Hơn 10.200 giám thị đã điều động phục vụ kỳ thi. Sáng nay tại Đà Nẵng, 13.000 thí sinh đã bước vào môn thi đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông.
Dù thời gian làm bài thi kéo dài 120 phút dưới thời tiết nắng nóng.
Tuy nhiên, với sự chuẩn bị chu đáo về cơ sở vật chất tại các điểm thi, tâm lý của các thí sinh vẫn không bị ảnh hưởng.
Dạ, ngoài trời thì nóng nhưng mà trong phòng thi thì quạt nó mát, cũng không ảnh hưởng nhiều tới bài thi.
Đánh giá sau khi thi môn ngữ văn, các thí sinh đều cho rằng không có nhiều sự bất ngờ và đề không quá khó.
Tuy nhiên, việc đột ngột ngừng thi môn ngoại ngữ ngay trước kỳ thi khiến một số thí sinh cảm thấy bị áp lực khi phải thi tuyển thẳng bằng hai môn không phải thế mạnh của mình.
Em nghĩ là đề cũng tương đối ổn định với lại các bạn nên là ai cũng có thể làm được bài đó.
Với lại để là câu 2 cũng không đến nỗi là khó, nên là chắc chắn là các bạn sẽ làm được.
Cái môn Anh văn là mình sẽ.
Bù cho những môn toán với lại môn văn thì là chúng ta sẽ điểm được cao hơn nhờ những môn đó.
Nhưng mà bây giờ mất môn Anh văn thì những cái bạn mà giỏi văn thì sẽ rất là hồi hộp và lo sợ về hai môn toán và văn.
Theo chỉ tiêu vào các trường công lập, năm nay thành phố Đà Nẵng có 9.440 chỉ tiêu trên 13.126 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó có 125 thí sinh thuộc diện tuyển thẳng.
Vào sáng ngày 3 tháng 6, các thí sinh sẽ tiếp tục dự thi môn toán.